Nhân kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam phối hợp cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các tỉnh, thành phố, các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Hà Nội tổ chức Ngày hội Di sản Văn hóa Du lịch Việt Nam năm 2000.
Ngày hội Di sản Văn hóa Du lịch Việt Nam năm nay có chủ đề Di sản văn hóa trong hội nhập và phát triển.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng nhằm giới thiệu, quảng bá, tôn vinh giá trị các di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Thông qua những di sản văn hóa vật thể và phi vật thể, cảnh quan thiên nhiên, di tích lịch sử, phong tục tập quán.
những nét văn hóa đặc trưng của dân tộc, giúp khách tham quan hiểu hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Ngày hội có nhiều nội dung hoạt động phong phú như tọa đàm, triển lãm, giao lưu văn hóa văn nghệ.
Diễn ra từ nay đến hết ngày 26 tháng 11 năm 2019 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam Hoa Lư, Hà Nội.